Cho đến nay, những kết quả đạt được từ phong trào vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân đã mang tới những hiệu quả tích cực, góp phần nâng cao chất lượng đời sống người dân.
Phong trào đã làm chuyển biến về nhận thức và thay đổi hành vi về vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường, sử dụng nước sạch phòng chống dịch bệnh.
Ngày 2 tháng 7 hàng năm được Thủ tướng Chính phủ lấy làm ngày vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân theo quyết định số 730 QĐ-TTg.
Ngày 19 tháng 6 năm 2012 nhằm nâng cao nhận thức của công tác vệ sinh phòng chống dịch bệnh, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Thực hiện lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh về việc vệ sinh yêu nước, phòng bệnh và nâng cao sức khỏe.
Hàng năm, Bộ Y tế đã phối hợp với các bộ ngành, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Chỉ đạo các đơn vị ngành y tế và các ban ngành đoàn thể triển khai thực hiện phong trào vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Phong trào đã nhận được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, các ban ngành đoàn thể, sự hưởng ứng tích cực của người dân.
Góp phần ngăn chặn các dịch bệnh nguy hiểm, không để xảy ra dịch lớn.
Xác định việc nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi của mỗi người dân là chìa khóa để hình thành nếp sống văn minh.
Có trách nhiệm hơn với môi trường, góp phần hoàn thành các mục tiêu của phong trào.
Trong giai đoạn vừa qua, công tác truyền thông với các hình thức đa dạng đã triển khai liên tục và rộng khắp.
Ngày 26 tháng 11 năm 2012, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 29 CTTTG về việc triển khai phong trào vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trong đó, Bộ Y tế được Thủ tướng Chính phủ giao là đơn vị đầu mối, đã chủ động xây dựng các chương trình hành động.
Phối hợp với các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố và các tổ chức chính trị xã hội, tổ chức quần chúng.
Hàng năm, Bộ Y tế phát động toàn dân hưởng ứng Ngày vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân với chủ đề cụ thể.
Thiết thực gắn với những chương trình mục tiêu quốc gia như sử dụng và bảo quản nhà tiêu hợp vệ sinh, góp phần xây dựng nông thôn mới.
Vệ sinh sạch, môi trường xanh vì một Việt Nam khỏe mạnh.
Các hoạt động cụ thể như tổ chức meeting phát động cộng đồng, thường xuyên rửa tay với xà phòng.
Xây dựng và sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh hưởng ứng ngày nhà vệ sinh, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Gắn với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, triển khai các hoạt động truyền thông tại cộng đồng.
Tập trung vào các biện pháp tuyên truyền phòng chống dịch bệnh lây qua đường tiêu hóa hô hấp.
Trong đó chú trọng việc thường xuyên rửa tay với xà phòng, giữ gìn vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường.
Bộ Y tế phối hợp với các đơn vị triển khai hoạt động truyền thông tại trường học về rửa tay với xà phòng để phòng chống dịch bệnh.
Bảo quản và sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh và hoạt động ngoại khóa, hoạt động đoàn đội và các phong trào khác.
Tổ chức đợt ra quân vệ sinh trường học nơi công cộng để giáo dục.
Nâng cao trách nhiệm của học sinh, giáo viên trong phòng chống dịch bệnh.
Cung cấp thông tin và đẩy mạnh truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về các khuyến cáo phòng chống dịch bệnh lây qua đường tiêu hóa, đường hô hấp, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đặc biệt xây dựng, sử dụng và bảo quản nhà tiêu hợp vệ sinh.
Biện pháp thường xuyên rửa tay với xà phòng, giữ gìn vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường.
Trên cơ sở chủ động phối hợp của Bộ Y tế với các bộ ban ngành, các đoàn thể.
Các đoàn thể cũng đã có những cái văn bản chỉ đạo để triển khai các hoạt động của phong trào vệ sinh yêu nước.
Nâng cao sức khỏe nhân dân trong ngành dọc của các tổ chức chính trị xã hội và các đoàn thể.
Những ngày này, trở lại xã Nam Chính, huyện Nam Sách, nơi cách đây hơn nửa thế kỷ.
Hồ Chủ tịch đã về thăm hỏi và nói chuyện với đồng bào về công tác vệ sinh phòng bệnh.
Chúng ta sẽ chứng kiến những thay đổi của một vùng quê.
Theo số liệu của Ủy ban nhân dân xã Nam Chính.
Toàn xã hiện có 4.100 hộ ở 5 thôn. Trong đó tỷ lệ hộ dân sử dụng nước sạch đạt.
100%. Trên 92% hộ dân trong xã có công trình vệ sinh đạt tiêu chuẩn.
Đường làng ngõ xóm sạch sẽ, nhà cao kiên cố, môi trường sạch sẽ nên nhiều năm liền xã không có dịch bệnh lớn xảy ra. Phong trào vệ sinh yêu nước thì nói chung là thôn này bây giờ coi như là thôn điểm đầu tiên.
Cũng như thôn thôi, chấp hành đầy đủ các những cái chỉ thị, chỉ tiêu của xã. Không chỉ ở Nam Chính, phong trào vệ sinh yêu nước nâng cao sức khỏe nhân dân đã và đang lan tỏa trên tỉnh Hải Dương.
Mạng lưới truyền thông nòng cốt là cán bộ y tế xã, làng và huy động các đoàn thể tham gia vào nhiệm vụ truyền thông.
Vận động nhân dân xây dựng, sử dụng và bảo quản nhà tiêu hợp vệ sinh, vệ sinh môi trường, sử dụng nước sạch.
Xã cũng đã thành lập ban chỉ đạo.
Rồi xây dựng kế hoạch cụ thể rồi triển khai tới các ngành, đoàn thể để vận động nhân dân thực hiện tốt cái phong trào vệ sinh yêu nước.
Là cơ quan đầu mối của tỉnh Bắc Ninh triển khai các hoạt động liên quan của phong trào vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh triển khai kế hoạch truyền thông về cải thiện vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường và sử dụng nước sạch nông thôn giai đoạn 2018-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Và hướng dẫn triển khai thực hiện quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Và quy định kiểm tra giám sát chất lượng nước sạch sử dụng cho đúng mục đích sinh hoạt.
Tiếp tục triển khai công tác đào tạo tập huấn cho cán bộ y tế về vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường và thanh kiểm tra, giám sát chất lượng nước sạch sử dụng cho mục đích sinh hoạt.
Tại Yên Bái, trạm y tế xã tổ chức thực hiện vệ sinh nông thôn chủ chốt tiên phong.
Trong việc vận động người dân xây và sử dụng nhà tiêu cải thiện và thay đổi hành vi một cách bền vững.
Các hoạt động truyền thông nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi của cộng đồng về nhà tiêu.
Do cán bộ cấp xã làm đầu mối tổ chức, điều hành với sự tham gia của các tổ chức chính trị xã hội như hội phụ nữ.
Theo đó, các hình thức truyền thông chủ yếu như phát tin qua loa truyền thanh.
Phương tiện rất cần thiết cho việc phục vụ tuyên truyền chính trị tại địa phương.
Đồng thời là phương tiện hữu ích với người dân để tiếp cận các thông tin.
Xác định nâng cao nhận thức của người dân là nhiệm vụ quan trọng để đẩy mạnh và thực hiện bền vững phong trào.
Tỉnh Bạc Liêu đã chủ động tăng cường công tác thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về phong trào vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân, nhằm khơi dậy ý thức trách nhiệm của mọi người.
Tham gia các vấn đề vệ sinh liên quan đến sức khỏe, các nội dung tuyên truyền về tư tưởng chỉ đạo của phong trào.
Mục đích, ý nghĩa, các nội dung bảo đảm thực hiện có hiệu quả các chỉ tiêu về vệ sinh, nâng cao sức khỏe của phong trào.
Từ đó, nhân dân thực hiện tốt nếp sống vệ sinh ăn sạch, uống sạch, ở sạch, ăn uống hợp lý và rèn luyện thân thể.
Đẩy mạnh các hoạt động ba sạch bao gồm sạch nhà gắn liền với vệ sinh thân thể.
Sạch bếp gắn liền với vệ sinh an toàn thực phẩm, sạch ngõ gắn liền với vệ sinh môi trường.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Có 8 thôn bản với 1.587 hộ gia đình, gồm 3 dân tộc chính là Mường, Kinh và Dao.
Tính đến cuối năm 2020, toàn xã có tỷ lệ nhà tiêu hợp vệ sinh là 75,8%, tỷ lệ gia đình có điểm rửa tay xà phòng là 81.
Chị Bùi Thị Tư không giấu nổi niềm vui khi khoe cơ ngơi khang trang sạch sẽ được vợ chồng chị xây dựng hơn một năm qua.
Chị y tế thôn bản, chị em phụ nữ vận động với cả bên ngân hàng cho vay vốn.
Thì tôi cũng hai vợ chồng quyết tâm bàn bạc là làm cái nhà vệ sinh mới.
Thì hôm qua mới hoàn thiện thì tôi cũng cảm thấy là vui mừng phấn khởi.
Do tập quán lạc hậu mà gia đình chị Tư cũng như nhiều gia đình khác ở đây chưa chú trọng việc vệ sinh môi trường.
Làm nhà tiêu hợp vệ sinh, ý thức phòng bệnh bà con còn hạn chế.
Tuy vậy, nhờ có các cán bộ y tế tới tận nhà tuyên truyền vận động.
Nhận thức của người dân đã được nâng cao, nhiều hộ gia đình đã thay đổi tập tục lối sống lạc hậu. Tôi là người dân tôi vui lắm, thấy bây giờ là chương trình là dân chúng tôi là đồng tình ủng hộ và mọi người dân đều.
Bằng sự phối hợp chặt chẽ giữa các ngành đoàn thể, cùng thực hiện các chỉ tiêu.
Tỷ lệ sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh trên địa bàn đã đạt và tăng lên.
Các cấp ủy ban ngành đều xác.
Định đưa công tác vệ sinh môi trường trở thành công việc thường xuyên.
Hàng ngày, ở mọi lúc, mọi nơi, thành thói quen tập quán sinh hoạt.
Sau khi chúng tôi làm công tác tuyên truyền vận động, người dân cũng rất là hiểu.
Hiểu hiện nay đang triển khai là một số cái xóm hiện nay đã cơ bản.
Đã đến 5 đến 70% cho hộ đã xây dựng.
Còn khó khăn hiện nay một số hộ là cũng muốn để làm để đảm bảo cái vệ sinh môi trường trong gia đình.
Nhưng mà khó khăn về cái kinh phí.
Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Ngành y tế thực hiện nhiều hoạt động.
Truyền thông phòng bệnh cho cộng đồng.
Trong thời gian qua, Việt Nam là nước đã khống chế thành công hiệu quả dịch COVID-19.
Được thế giới đánh giá cao.
Trong đó việc thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Là một trong những biện pháp quan trọng góp phần phòng chống dịch bệnh.
Đúng giờ hẹn, nhóm người trong các hộ gia đình này bắt tay vào việc dọn dẹp nhà cửa.
Quét dọn rác, nước thải trước nhà và cả đường hẻm.
Mỗi nhóm là một đoạn, nhiều nhóm thành cả tuyến đường.
Chỉ từ 15 đến 20 phút cũng đủ giúp cả đường số 3.
Khu 4 phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức sạch từ nhà ra ngõ.
Vừa giúp đảm bảo vệ sinh môi trường, vừa gắn kết tình làng nghĩa xóm.
Thấy vui lắm, thành ra tổ kêu tôi là tôi cũng đi.
Giờ trước sau gì cũng sạch hết, không có cái gì mà dơ rác rến gì hết.
Giờ không có xài nước mà để chứa lại nữa, sợ lăng quăng á.
Đây chính là mô hình tự quản 5+1.
Một ra đời ở thành phố Thủ Đức.
Từ năm 2019, năm gia đình liền kề hình thành một nhóm tự quản.
Và có một nhóm trưởng để tự vận động các thành viên trong nhóm giữ an ninh trật tự.
Vệ sinh môi trường, diệt muỗi loang quăng, phòng chống sốt xuất huyết.
Trong mùa dịch COVID-19, các nhóm tự quản thêm nhiệm vụ hỗ trợ.
Nhắc nhở nhau các biện pháp phòng chống đại dịch toàn cầu.
Khu phố 4 đã làm được là 18 nhóm, 117 hộ tham gia.
Đến từng tổ.
Tại vì bây giờ là không có họp hội đông từng tổ.
Rồi mình tuyên truyền phòng chống dịch, phát tờ bướm.
Cũng như là cách đeo khẩu trang, rồi cách rửa tay.
Mô hình 5+1 đã phát huy khả năng tự quản của người dân.
Phối hợp với chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Để giữ gìn an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Kết hợp với các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho mỗi cá nhân.
Mỗi gia đình và cả cộng đồng dân cư. Hơn 500 nhóm tự quản 5+1 ra đời đã giúp nhiều địa bàn của

đã giúp nhiều địa bàn của tp thủ đức

Giữa mùa dịch Covid-19, mô hình 5+1 đang phát huy hiệu quả đúng theo phương châm mỗi gia đình.
Là một pháo đài chống dịch.
Từ Thủ Đức, mô hình này được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị nhân rộng ra cả 24 quận huyện.
Bởi những nhóm 5+1 không chỉ giúp lan tỏa tinh thần phòng chống dịch.
Mà còn xây dựng một thành phố Hồ Chí Minh văn minh, hiện đại, tình nghĩa.
Theo đánh giá của ngành y tế.
Tại thành phố Cần Thơ, công tác vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, vệ sinh an toàn lao động được triển khai có hiệu quả.
Các bệnh truyền nhiễm được kiểm soát và giảm nhiều như tiêu chảy.
Bệnh ngoài da, mắt hột, nhiễm giun sán.
Các bệnh dịch nguy hiểm mới được ngăn chặn và kiểm soát kịp thời.
Theo số liệu của Trung tâm Y tế Dự phòng Cần Thơ.
Đến nay, thành phố có 64,5% hộ dân có nhà tiêu hợp vệ sinh.
Hơn 71% hộ dân xây được nhà tắm.
Hơn 78% hộ dân sử dụng nước sạch do các trạm cấp nước cung cấp và từ các giếng khoan.
Bên cạnh đó, thành phố đã tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền.
Vận động người dân tích cực tham gia các phong trào vệ sinh phòng bệnh.
Với nhiều hình thức như tổ chức phong trào vệ sinh yêu nước nâng cao sức khỏe nhân dân.
Tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường.
Tổ chức diễu hành trên đường phố với thông điệp kêu gọi người dân tích cực tham gia giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường, phát tờ rơi, tài liệu, đĩa CD, DVD.
Với nội dung tuyên truyền về các hoạt động vệ sinh môi trường.
Vận động gia đình, người thân, dân cư trong xóm ấp, khu vực hưởng ứng phong trào bằng hành động cụ thể.
Tham gia xây dựng nhà tiêu, chuồng trại hợp vệ sinh, thu gom rác thải, bỏ rác đúng nơi quy định.
Hướng dẫn người dân các biện pháp xử lý trữ nước và sử dụng nước an toàn cho gia đình.
Rửa tay trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh nhằm tránh tiêu chảy và bệnh chân tay miệng.
Bên cạnh những thành tựu đã đạt được của phong trào vệ sinh yêu nước.
Công tác vệ sinh phòng bệnh tại một số tỉnh thành vẫn còn nhiều khó khăn tồn tại.
Tỷ lệ hộ gia đình sử dụng nhà vệ sinh, nhà tắm nước sạch ở khu vực nông thôn còn thấp.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng do chất thải sinh hoạt.
Chất thải công nghiệp và nông nghiệp chưa được kiểm soát triệt để.
Sự gia tăng dân số, đô thị hóa và biến đổi khí hậu dẫn đến tình hình dịch bệnh đang diễn ra hết sức phức tạp.
Nguyên nhân của những hạn chế, một phần là do một số cấp ủy Đảng chính quyền các cấp.
Chưa thực sự quan tâm đúng mức đến phong trào vệ sinh phòng bệnh.
Ý thức tự giữ gìn vệ sinh cá nhân, vệ sinh ăn uống, vệ sinh môi trường của người dân còn hạn chế.
Nhiều hành vi vệ sinh cá nhân có lợi cho cá nhân nhưng chưa được người dân và cộng đồng thực hiện thường xuyên.
Thiếu kinh phí thực hiện công tác tuyên truyền, công tác tuyên truyền thực hiện chưa đồng bộ giữa các cấp, các ngành.
Chính vì vậy, các tổ chức đơn vị hãy cùng phối hợp với Bộ Y tế tập trung đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức đa dạng phong phú để truyền tải thông điệp về vệ sinh cá nhân, vệ sinh phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo chất lượng nước sạch dùng cho mục đích sinh hoạt và giảm thiểu chất thải nhựa.
Bảo vệ môi trường trong các cơ quan nói chung và các cơ sở y tế nói riêng đến với mỗi cán bộ ngành y tế.
Mỗi người dân, tới mọi miền của đất nước một cách hiệu quả.
Ban Tuyên giáo cũng đã tổ chức những cái hoạt động tuyên truyền, đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Về ý nghĩa tầm quan trọng của phong trào vệ sinh yêu nước, Mặt trận Tổ quốc thì đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Trên báo Đại Đoàn Kết, rồi đưa các công tác đảm bảo vệ sinh môi trường, vệ sinh cá nhân, phòng chống dịch bệnh.
Lồng ghép vào phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Từ việc thay đổi nhận thức dẫn tới thay đổi hành vi, tiến tới có những hành động tích cực.
Thực hiện thường xuyên trong mỗi con người, mỗi gia đình, làm cho môi trường sống của chúng ta ngày càng trong lành và an toàn hơn.
Đó là mục tiêu để tăng cường hơn nữa các hoạt động truyền thông của phong trào vệ sinh yêu nước, nâng cao sức khỏe nhân dân trong thời gian tới.
Tất cả vì môi trường, vì sức khỏe và chất lượng cuộc sống của mỗi người dân.